Tôi cũng làm việc cũng khá là lâu năm rồi, thì tôi cũng cứu được, cũng phải tính ra thì cũng phải độ tầm gần chục người có những cái ý định nhảy cầu tự tử.
Mỗi người thì nó có một cái hoàn cảnh khác nhau, tôi cũng kịp thời là có những phương án để đưa họ vào vị trí an toàn.
Có những người thì họ cũng rất quyết tâm nên là mình cũng phải đảm bảo được cái việc an toàn cho chính bản thân mình.
Và những người dân xung quanh họ cũng hô hoán và họ cũng hỗ trợ để đảm bảo cho tất cả mọi người an toàn.
Sự có mặt kịp thời của mỗi cán bộ chiến sĩ công an luôn mang lại cảm giác yên tâm cho người dân.
Đặc biệt là trong những tình huống nguy hiểm khẩn cấp, các anh vẫn luôn nỗ lực hết mình vì nhân dân phục vụ.
Là một người dân thì tôi đánh giá rất cao lực lượng công an đã giúp đỡ giữ gìn an ninh của đất nước cũng như đảm bảo trật tự cho người dân.
Không những vậy, lực lượng công.
An còn tham gia rất nhiều các hoạt động như giúp đỡ người dân chống dịch trong mùa dịch, giúp đỡ những người tai nạn.
Lực lượng công an vừa rồi trong cái quá trình công tác cũng như là đảm bảo cái tình hình an ninh trật tự trong địa phận của thành phố ấy, và cũng như các quận huyện nói chung là rất tốt.
Tôi đánh giá là trong cái thời gian vừa qua và nhất là trong thời gian gần đây đạt được sự chỉ huy lãnh sát sao của các đồng chí lãnh đạo cấp trên.
Cũng như là của bên công an thì anh toàn bộ lực lượng công an làm rất là tốt.
Bảo được tinh thần mà được nhân dân rất là tín nhiệm và thương yêu.
Không chỉ hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, mỗi cán bộ chiến sĩ công an còn luôn sẵn sàng chia sẻ, hỗ trợ giúp người dân vượt qua khó khăn.
Đặc biệt có rất nhiều hoàn cảnh khó khăn, tình huống đặc biệt đã được các cán bộ, chiến sĩ công an kịp thời giúp đỡ, góp phần lan tỏa những hành động đẹp vì cộng đồng, làm đẹp thêm hình ảnh người chiến sĩ công an nhân.

Sáng nay tại Hà Nội, Đoàn Chủ tịch Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã tổ chức họp báo thông tin về Đại hội đại biểu Phụ nữ toàn quốc lần thứ 13, phong trào phụ nữ và hoạt động hội nhiệm kỳ
Đại hội đại biểu phụ nữ toàn quốc lần thứ 13 được tổ chức từ ngày 9 đến 11 tháng 3 tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội với chủ đề phát huy truyền thống đoàn kết, sáng tạo, hội nhập, xây dựng tổ chức hội vững mạnh vì hạnh phúc của phụ nữ, vì sự phồn vinh của đất nước.
Về dự đại hội có 1.000 đại biểu chính thức là những phụ nữ tiêu biểu, đại diện cho các lực lượng phụ nữ, các dân tộc, tôn giáo và các lĩnh vực hoạt động khác nhau trong cả nước và khoảng 200 đại biểu khách mời.
Tới thời điểm hiện tại, việc chuẩn bị dự thảo các văn kiện trình Đại hội Phụ nữ toàn quốc lần thứ 13 được tiến hành công phu, chú đáo, bài bản, qua nhiều lần, nhiều vòng, từng bước hoàn thiện, có nhiều đổi mới quan trọng về nội dung và phương pháp.
Ngoài phiên toàn thể, đại hội sẽ tổ chức nhiều hoạt động, chương trình ý nghĩa khác như khai mạc triển lãm Phụ nữ Việt Nam viết tiếp những ước mơ, nhắn tin ủng hộ chương trình Đồng hành cùng phụ nữ biên cương, chương trình đối thoại 2030 thúc đẩy bình đẳng giới và nâng cao quyền năng của phụ nữ, tuần lễ áo dài trên toàn quốc.